Quỹ Đạo Phật Ngày nay tổ chức lễ cưới tập thể cho 50 cặp đôi khuyết tật tại tp Hcm.
Chương trình giúp cho các cặp đôi khuyết tật gặp hoàn cảnh khó khăn thực hiện được ước mơ.
Về một lễ cưới trang trọng để họ có thêm niềm tin, khát vọng về tương lai tươi sáng hơn.
Cặp đôi là những người bị khiếm thị, khiếm thính hay gặp phải khuyết tật khi vận động.
Hôm nay họ cùng người thân trải qua những khoảnh khắc đáng nhớ nhất trong cuộc đời mình với lễ cưới ấm áp.
Mỗi cặp đôi mang trong mình một câu chuyện riêng, dù hoàn cảnh chưa trọn vẹn nhưng tình cảm luôn đông đầy.
Chương trình mang đến mong muốn giúp người khuyết tật có cơ hội tổ chức một ngày kết duyên ý nghĩa.
Tiết kiệm và đáng nhớ trong cuộc đời.
Mỗi cặp đôi được ban tổ chức tài trợ gần 20 triệu đồng, gồm nhẫn cưới, ảnh cưới và một số quà tặng.